Thực hiện chỉ thị 19 ngày 19 tháng 10 năm 2018 của Ban Thường vụ Thành ủy Tp Hcm.
Về tuyên truyền vận động người dân thành phố không xả rác ra đường và kênh rạch.
Vì thành phố sạch và giảm ngập nước và cuộc vận động nói không với rác thải nhựa.
Đặc biệt, rác thải nhựa sử dụng một lần.
Tuy mới triển khai, nhưng bước đầu đã được các ngành, các cấp và nhân dân tham gia hưởng ứng sôi nổi.
Đặc biệt, chỉ thị đã góp phần nâng cao nhận thức cho người dân.
Về bảo vệ môi trường sống và tác hại của rác thải nhựa.
Trong đó, chương trình nói không với sử dụng túi ni lông, ly nhựa, ống hút sử dụng một lần.
Đã được các cơ quan, ban ngành và mỗi cán bộ, công viên chức, học sinh sinh viên.
Trên địa bàn thành phố ký cam kết nói không với rác thải nhựa.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Đây là nơi bán chai, cốc đựng nước và ống hút bằng inox do Hội sinh viên trường Đại học Ngoại ngữ.
Và Tinh học tp hcm tự thiết kế, đặt để bán cho giáo viên, sinh viên sử dụng.
Chai đựng nước này được sử dụng lâu dài và rất thân thiện với môi trường.
Để chung tay hưởng ứng cái phong trào bảo vệ môi trường.
Thì bên hội sinh viên của trường em đã tổ chức cái việc bán ly này để giảm thiểu cái việc sử dụng rác thải nhựa.
Thay vì các bạn sẽ một cái ly như thế này, các bạn có thể thay thế cho hàng trăm cái ly nhựa.
Nó góp phần bảo vệ môi trường rất là nhiều.
Hưởng ứng cuộc vận động nhằm giảm thiểu sử dụng rác thải nhựa khó phân hủy với môi trường.
Từ đầu tháng 6 đến nay, mỗi cán bộ công chức.
Các trường học trên địa bàn thành phố đã ký cam kết nói không với rác thải nhựa.
Trong các cuộc họp hiện nay của các ban ngành và các trường học cũng đã không còn sử dụng rác thải nhựa.
Như nước khoáng đóng chai, ly cốc nhựa sử dụng một lần.
Ý thức được những cái vấn đề cấp bách đó thì trong suốt thời gian qua.
Đảng ủy và ban giám hiệu nhà trường cũng đã tuyên truyền vận động cũng như khuyến khích cán bộ.
Giảng viên và nhân viên cũng như là sinh viên trong toàn trường về việc hạn chế sử dụng.
Những cái loại rác thải nhựa sử dụng một lần đó.
Đặc biệt là trong các cái cuộc họp hiện nay của nhà trường thì chúng tôi đều không sử dụng những cái chai nhựa sử dụng một lần.
Để bảo vệ môi trường, năm học 2019-2020, thành phố yêu cầu tất cả các trường học.
Phải xây dựng nhà trường văn minh, an toàn và xanh sạch đẹp.
Thực hiện lớp học không rác, trường học không rác và lễ hội không rác.
Đặc biệt, các trường cần kiên quyết nói không với túi ni lông và sản phẩm nhựa dùng một lần.
Chung tay đẩy lùi ô nhiễm môi trường do rác thải nhựa.
Trường Đại học Mở Thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi cũng có chính sách là hỗ trợ và yêu cầu tất cả các giảng viên, sinh viên.
Là sẽ không dùng các bình nhựa và chai nhựa trong quá trình học tập và làm việc tại trường.
Đối với giảng viên thì chúng tôi có những chương trình hỗ trợ giảng viên.
Bằng cách là cung cấp các cái bình sử dụng nước được tái sử dụng.
Trong đó nhiều trường học đã có nhiều cách làm hay như tổ chức hội thi tìm hiểu về luật môi trường.
Thi vẽ tranh cổ động tuyên truyền về tác hại của rác thải nhựa.
Tổ chức cho các em học sinh phân loại rác đầu nguồn.
Sử dụng rác để tái chế thân thiện với môi trường.
Đoàn thanh niên của phường thì ngoài các hoạt động tuyên truyền bằng các pano áp phích.
Để hướng dẫn người dân phân loại rác tại nguồn.
Thì cũng có vận động các mạnh thường quân trao cho các tiểu thương.
Và trao cho các cô chú, các anh chị, các bạn đoàn viên.
Các cái túi bằng vải nhựa sử dụng nhiều lần để chúng ta hạn chế cái việc sử dụng túi ni lông.
Trường tiểu học Lê Văn Sĩ, quận Tân Bình.
Ngoài tổ chức cho các em phân loại rác đầu nguồn.
Trường còn tổ chức cho các em tham gia trồng cây xanh.
Và không dùng chai nhựa sử dụng một lần để đựng nước uống.
Từ những việc nhỏ hàng ngày đã hình thành ý thức bảo vệ môi trường cho các em.
Tất cả các bộ phận trong trường học đều có thực hiện theo chỉ đạo.
Và liên kết với nhau từ căng tin cho đến từ các căng tin của nhà trường cho đến các bộ phận phục vụ.
Đều trang bị những cái thùng rác và trong cái thùng rác đó là giúp cho các bé.
Trên những thùng rác đó có ghi những cái.
Giúp cho các bé cách phân loại rác đúng theo cái yêu cầu của từng loại rác.
Để mà giúp cho việc xử lý rác nó sẽ tốt hơn.
Còn tại văn phòng Ủy ban Nhân dân quận 1.
Để bắt đầu chiến dịch nói không với rác thải nhựa.
Văn phòng đã thay toàn bộ ly nhựa bằng ly giấy ở tất cả các phòng làm việc.
Đặc biệt, trong các cuộc họp của quận đều không sử dụng chai nhựa đựng nước khoáng.
Mà thay vào đó là các ly cốc thủy tinh sử dụng lâu dài.
Đồng thời, khuyến khích các cán bộ công chức không sử dụng ly nhựa.
Ống hút nhựa. Các công sở chuyển sang sử dụng các bình nước thể tích từ 20 lít trở lên.
Hoặc tự đun nấu, sử dụng các vật dụng chứa đựng sử dụng nhiều lần.
Vật liệu thân thiện với môi trường.
10 phường của quận 1 đã tập trung cái nội dung liên quan đến công tác triển khai.
Về thực hiện về môi trường.
Đồng thời đối với các đơn vị công lập của quận 1.
Đã thực hiện không sử dụng các cái chai nhựa trong các hội nghị.
Và tăng cường công tác vệ sinh môi trường trên địa bàn.
Đảm bảo xây dựng quận 1 là luôn.
An toàn, văn minh, hiện đại và nghĩa tình.
Không những tại các xã, phường, thị trấn, các quận huyện.
Mà hiện nay tất cả các cuộc họp của thành phố.
Các bộ ban ngành trung ương đóng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng không còn sử dụng nước khoáng đóng chai, ly cốc nhựa.
Ống hút sử dụng một lần cho các hội nghị.
Đối với các địa phương, ngoài đẩy mạnh tuyên truyền vận động các tầng lớp nhân dân.
Tiến hành phân loại rác đầu nguồn.
Các địa phương còn có hình thức xử phạt đối với các trường hợp vứt rác thải ra môi trường.
Trong đó một số địa phương còn lắp camera để xử lý các trường hợp vi phạm luật môi trường. Và hiện nay thì nói thực ra là ở chợ thì các cái túi ni lông các thứ thì hiện nay người ta vẫn dùng, nhưng mà dân ở phường Bến Nghé thì bà con cũng đã có cái ví dụ như cái giỏ xách hoặc là dùng những các cái hình thức túi giấy để.
Bên cạnh đó, thành phố kêu gọi cả hệ thống chính trị, doanh nghiệp và người dân.
Cùng chung tay chống ô nhiễm rác thải nhựa tại địa phương mình.
Trong đó, tuyên truyền vận động các doanh nghiệp, hộ kinh doanh không sản xuất.
Và mua bán túi ni lông, cốc nhựa, ống hút.
Đối với các siêu thị, trong quý I năm 2019.
Phải chấm dứt sử dụng túi ni lông để bán hàng.
Mà phải thay thế bằng túi giấy hoặc các vật dụng khác dễ tiêu hủy và thân thiện với môi trường. Hiện nay thì em thấy.

việt nam đang đối mặt với nhiều vấn đề về suy thoái ô nhiễm môi trường
biến đổi các nguyên liệu các nguyên liệu các nguyên liệu các nguyên liệu
Trước những vấn đề cấp bách đó, thành phố kêu gọi mỗi người dân hãy nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Tích cực tham gia các hoạt động chống rác thải nhựa bằng các sáng kiến và hành động cụ thể thiết thực.
Thay đổi thói quen, nói không với các sản phẩm nhựa sử dụng một lần.
Thay thế bằng các loại sản phẩm thân thiện với môi trường.
Tham gia tích cực các hoạt động bảo vệ môi trường tại nơi sinh sống.
Bằng những hành động nhỏ nhất như phân loại rác tại nguồn.
kịp thời lên án những hoạt động chống rác
Hành vi ô nhiễm môi trường, thói quen sử dụng lãng phí tài nguyên, năng lượng.
Nội dung của chương trình tuần này xin được khép lại tại đây.